Nhằm nâng cao chất lượng giá trị hàng hóa, tỉnh Tuyên Quang đã và đang chú trọng xây dựng thương hiệu nhãn hiệu hàng hóa.
Nhờ vậy đến nay toàn tỉnh Tuyên Quang đã có 25 sản phẩm được Cục Sở hữu trí tuệ cấp chứng nhận bảo hộ nhãn hiệu hàng hóa.
Để giúp các sản phẩm nông nghiệp của tỉnh Tuyên Quang đến với thị trường trong và ngoài nước.
Các ngành chức năng, các địa phương trong tỉnh Tuyên Quang đã hỗ trợ các đơn vị sản xuất thực hiện đăng ký bảo hộ nhãn hiệu sản phẩm.
Và tăng cường công tác xúc tiến thương mại, quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có 4.300 hectare trồng cam, 8.000 hectare chè, hơn 11.000 hectare mía.
Việc chú trọng xây dựng thương hiệu và ứng dụng khoa học kỹ thuật và sản xuất nông nghiệp ở tỉnh Tuyên Quang đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Điển hình cây cam sành Hàm Yên hiện lọt vào top 150 trái cây nổi tiếng, giá trị nhất Việt Nam năm 2000.
Do Tổ chức Kỷ lục Việt Nam bầu chọn, cam sành Hàm Yên đang là cây trồng làm giàu bền vững của đồng bào và các dân tộc vùng cao ở huyện Hàm tại vườn, cao gấp gần 3 lần so với trước đây.